Định đại dịch COVID-19 khiến nền kinh tế Việt Nam đã và đang chịu nhiều tác động.
Ảnh hưởng nghiêm trọng đến tất cả các lĩnh vực kinh tế xã hội.
Gây gián đoạn chuỗi cung ứng và lưu chuyển thương mại.
Làm đình trệ các hoạt động sản xuất, kinh doanh, dịch vụ.
Đã tác động trực tiếp đến các ngành xuất nhập khẩu, hàng không, du lịch, dịch vụ lưu trú.
Ăn uống, y tế, giáo dục, lao động, việc làm.
Nhiều doanh nghiệp phá sản, giải thể, tạm dừng hoạt động, thu hẹp quy mô.
GDP quý 1 năm 2020 chỉ tăng 3,5.
Là mức thấp nhất trong 10 năm gần đây.
Trước tình hình kinh tế xã hội trở nên khó khăn.
Dưới sự chỉ đạo của chính phủ, quyết định về giảm giá điện.
Tiền điện cho các hộ gia đình, doanh nghiệp chịu ảnh hưởng.
Với tổng chi phí lên đến 11.000 tỷ đồng là sự hỗ trợ quý giá đến mỗi người.
Góp phần bình ổn kinh tế xã hội.
Ngành du lịch bị ảnh hưởng trầm trọng khi dịch Covid xuất hiện.
Theo Tổng cục Du lịch Việt Nam, sau tháng 1 năm 2020 tăng cao 33% so với cùng kỳ.
Lượng du khách quốc tế đến Việt Nam đã suy giảm mạnh trong tháng 2, giảm 22.
Và tháng 3 giảm 68% do dịch COVID-19.
Dự báo năm 2020 sẽ là năm tăng trưởng thấp kỷ lục của du lịch Việt Nam.
Trong bối cảnh sụt giảm nghiêm trọng của du lịch thế giới.
Thực tế cho thấy ngành du lịch, nhà hàng, khách sạn hiện nay.
Vẫn có tốc độ phục hồi khá chậm.
Các chủ khách sạn vẫn chưa thể định hình được tình hình hoạt động trong thời gian tới.
Và bao lâu thì khách du lịch mới quay trở lại mức trước đại dịch? Tháng 5 và đầu tháng 6, cuối tháng 5 và đầu tháng 6 thì khách sạn tôi đã gần như là quay lại hoạt động mà bình thường. Tuy nhiên thì cái lượng khách so với những cái năm trước thì nó đang chỉ mới đạt được khoảng từ 5-60% thôi, chưa có nhiều. Hy vọng rằng là sắp tới thì có những gói kích cầu hoặc có những cái sự.
Thực hiện nghị quyết số 41 ngày 9 tháng 4 năm 2020 của Chính phủ.
Và công văn số 2698 ngày 16 tháng 4 năm 2020 của Bộ Công Thương.
Về việc hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện cho các khách hàng sử dụng điện.
Bị ảnh hưởng của dịch covid mười chín.
Khách hàng là các cơ sở lưu trú du lịch, giảm giá điện từ mức giá bán lẻ điện.
Áp dụng cho kinh doanh xuống bằng mức giá bán lẻ điện áp dụng.
Cho các ngành sản xuất sau khi giảm giá.
Khách sạn Việt Hoàng chúng tôi là một đơn vị kinh doanh lưu trú.
Chúng tôi cũng được trong cái đối tượng mà miễn giảm.
Cán bộ của phòng kinh doanh của điện lực thành phố đã hướng dẫn cho chúng tôi.
Cung cấp những cái thông tin, ví dụ như giấy chứng nhận về khách sạn 3 sao đủ điều kiện.
Kinh doanh lưu trú thì làm thủ tục để chúng tôi được hưởng những cái chế độ.
Chi phí cũng giảm đi rất là nhiều bởi vì được giảm những 35.
Thì đương nhiên là.
Giá thành của tiền điện ấy, thì cái chi phí của chỗ chúng tôi thì nó phù hợp với cái đón khách cách ly này.
Bởi vì đón khách đi thì là chúng tôi đón khách là giá đã giảm so với các khách du lịch là 50%.
Để có thể xác định đối tượng cơ sở lưu trú du lịch, Tập đoàn Điện lực Việt Nam đã chủ động.
Làm việc với Tổng cục Du lịch, đề xuất các giải pháp, thống nhất các phương án xác định đối tượng.
Cơ sở lưu trú du lịch. Với những khách hàng chưa đủ hồ sơ, các đơn vị điện lực vẫn tiếp nhận yêu cầu.
Tổng hợp số liệu gửi Sở Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch các địa phương liên quan xác nhận.
Để đảm bảo cái việc hỗ trợ của nhà nước là chính xác thì Tập đoàn Điện lực Việt Nam, Tổng công ty Điện lực miền Bắc.
Cũng đã tổ chức nhiều cuộc họp với Tổng cục Du lịch, với các sở du lịch địa phương để xác định và hướng dẫn.
Các công ty điện lực thực hiện miễn giảm tiền điện cho đúng đối tượng.
Hiện nay đang cùng với các địa phương để rà soát các cơ sở. Thì trong thời.
Vừa rồi trước khi mà có cái văn bản của Tổng cục Du lịch cũng như là Tập đoàn Điện lực.
Thì trên cơ sở văn bản của Điện lực Quảng Ninh thì chúng tôi cũng đã rà soát khoảng 1.234 cơ sở.
Gửi danh sách lên để Sở Du lịch tổng hợp.
Tuy nhiên là cái danh sách này thì nó cũng chưa đầy đủ.
Thì chúng ta còn có đến ngày 15 tháng 7 là hạn cuối cùng để các cơ sở có thể hoàn thiện hồ sơ.
Cũng trong chính sách hỗ trợ cho khách hàng sử dụng điện bị ảnh hưởng.
Của dịch COVID-19, giá bán lẻ điện cho các ngành sản xuất được giảm 10% giá bán lẻ điện theo quy định.
Công ty cổ phần dệt lụa Nam Định thuộc Tập đoàn Dệt may Việt Nam.
Là một trong những khách hàng lớn của Điện lực Nam Định.
Bình quân mỗi tháng, công ty chi phí khoảng 1,5 tỷ đồng tiền điện.
Trong tháng 4, tháng 5, thực hiện chủ trương phòng chống dịch của chính phủ.
Công ty đã tham gia sản xuất các mặt hàng chống dịch như khẩu trang, thiết bị bảo hộ y tế.
Kéo theo chi phí tiền điện cũng lên tới 1,8 tỷ đồng một tháng.
Như vậy, với việc được giảm 10% giá điện trong 3 tháng, công ty sẽ tiết kiệm được hơn 450 triệu đồng. Thì cái tình hình tiêu thụ điện của tháng 4, tháng 5 thì bình quân mỗi một tháng gần 2 tỷ. Và như vậy là với cái chủ trương của ngành điện thì đã tiết giảm 10%, thì có thể nói đây là một cái chủ trương rất kịp thời để giúp cho các cái doanh nghiệp phục hồi sản xuất sau cái dịch. Thì chúng tôi thấy rằng là đây cũng là một cái chủ trương rất đúng và kịp thời giúp cho doanh nghiệp chúng tôi có thể nói rằng.
Là nâng cao cái năng lực, cái khả năng cạnh tranh trong cái thời buổi mà khó khăn này.
Còn đối với hộ gia đình, quyết định giảm 10% giá bán lẻ điện sinh hoạt từ bậc 1 đến bậc 4.
Với toàn bộ 26,6 triệu hộ, trong đó có hơn 22,8 triệu hộ sinh hoạt sử dụng dưới 300 kWh một tháng.
Chiếm 85,7% tổng số hộ sinh hoạt cả nước, được giảm 10% tiền điện.
Mức giảm giá điện đối với các hộ gia đình tối đa là 62.560 đồng một tháng.
Dù số tiền được giảm hàng tháng không nhiều, nhưng các hộ sinh hoạt cũng đánh giá cao về động thái này.
Khi bối cảnh cả nước gặp khó khăn do dịch Covid-19. Thì như tháng 5 vừa rồi ấy,
Là tôi không tính một cách chi tiết lắm đâu, nhưng mà nếu mà 400 số thì cũng phải tiết kiệm được cũng hơn 100 nghìn, hơn 100 nghìn. Đấy. Mà tôi thấy như thế cũng là tốt rồi, rất là tốt. Đấy. Và không riêng gì gia đình nhà tôi cả, mà qua được biết bà con ở phố đây thì mà những gia đình mà người ta dùng chưa đến 400 số thì họ phấn khởi lắm.
Việc hỗ trợ giảm giá điện, giảm tiền điện cho các khách hàng sinh hoạt thực hiện trong các chu kỳ sử dụng điện.
Bắt đầu tháng 4, tháng 5, tháng 6 năm 2020, tương ứng trong hóa đơn các kỳ hóa đơn tháng 5, tháng 6, tháng 7 năm 2020.
Và các khách hàng ngoài sinh hoạt, sản xuất, kinh doanh, hành chính sự nghiệp.
Được áp dụng ngay cho các khách hàng có ngày ghi chỉ số từ ngày 16 tháng 4 năm 2020 trở đi.
Để việc giảm giá điện và tiền điện được thiết thực, Bộ Công Thương sẽ thực hiện kiểm tra, giám sát các đơn vị điện lực.
Thực hiện đúng các chỉ đạo của chính phủ về giảm giá điện, giảm tiền điện, bảo đảm đúng đối tượng, thời gian.
Qua đó, góp phần hỗ trợ cho doanh nghiệp và người dân bị tác động của dịch.
Trong tháng 5, Tổng công ty đã thực hiện giảm giá điện cho hơn 9,8 triệu người dân và các doanh nghiệp.
Với cái số tiền.
Hơn 1.100 tỷ đồng và cái công tác thực hiện giảm giá điện thì đã được tổ chức là họp để đảm bảo cái việc đối tượng sử dụng, đối tượng được miễn giảm là đúng.
Và công tác này sẽ được thực hiện tiếp tục trong tháng 6 và tháng 7.
Bên cạnh công tác triển khai thực hiện giảm giá điện, giảm tiền điện, hiện nay EVN và các đơn vị đã và đang nỗ lực.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ kép, vừa bảo đảm cung cấp điện.
Vừa chung sức cùng đồng bào cả nước phòng chống dịch COVID-19. Với những mức hỗ trợ đã và đang được triển khai, hy vọng đây sẽ là sự động viên quý giá đến mỗi cá nhân, doanh nghiệp, hộ sản xuất kinh doanh.
Yên tâm phát triển kinh tế hiệu quả giai đoạn bình ổn mới.